Tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam, Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam đã tổ chức họp báo thông tin về việc tổ chức thông xe toàn tuyến cao tốc Đà Nẵng - Quảng Ngãi vào đúng dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Dự án xây dựng đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi là một trong những dự án trọng điểm quốc gia và là dự án đường bộ đầu tiên ở khu vực miền Trung do VEC đầu tư quản lý khai thác.
Dự án có tổng chiều dài toàn tuyến gần 140 km, đi qua các tỉnh, thành phố như Đà Nẵng, Quảng Nam và Quảng Ngãi. Trong đó, đoạn tuyến cao tốc dài 131,5 km và đoạn tuyến nối quốc lộ 1A dài 7,7 km.
Dự án được thiết kế theo tiêu chuẩn đường cao tốc loại A với 4 làn xe lưu thông và 2 làn dừng khẩn cấp, tốc độ thiết kế 120 km/h.
Dự án khởi công ngày 19 tháng 5 năm 2013, dự kiến sẽ đưa toàn tuyến cao tốc vào khai thác.
Ngày 2 tháng 9 năm 2018. Đến nay, mọi công tác chuẩn bị cho việc thông xe đã xong. Tất cả các hạng mục mà xây dựng trên công trường thì đã cơ bản hoàn thành, đặc biệt là những cái hạng mục mà liên quan đến cái phần tuyến chính, vận hành xe sau khi đưa vào thông xe thì đã tất cả các hạng mục đã hoàn thành. Đến nay thì để phục vụ cho công
An toàn giao thông thì tất cả hệ thống biển báo cũng như là hộ lan mềm thì chúng tôi đã thực hiện đóng toàn bộ tuyến. Công tác hàng rào bảo vệ đường cao tốc thì cũng đã hoàn thành tại tất cả các cái vị trí mà đông dân cư.
Tại buổi họp báo, đại diện Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam cho biết.
Việc thông tuyến cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi sẽ rút ngắn khoảng cách và thời gian đi lại giữa các trung tâm kinh tế và các tỉnh, thành phố miền Trung.
Đồng thời mở thêm nhiều cơ hội đầu tư vào khu vực, tạo điều kiện thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm an ninh quốc phòng, nâng cao đời sống của người.
Dân địa phương và các vùng lân cận. Đặc biệt, tuyến cao tốc còn góp phần quan trọng trong việc bảo đảm giao thông thông suốt.
Cứu trợ khẩn cấp cho người dân khi quốc lộ 1A bị chia cắt trong mùa bão lũ.